các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Diện rộng với mức nhiệt ở Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, khả năng cao tới 37-38 độ C. Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ và các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa vào đến Bình Định, Phú Yên, nhiệt độ có khả năng cao từ 37 đến 39 độ C. Khu vực miền núi phía Tây Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, nhiệt độ khả năng lên tới 39 41 độ C. Như vậy là khu vực Tây Bắc Bộ, Trung Bộ có khả năng xảy ra nắng nóng, nắng nóng gay.
Cắt và đặc biệt gay gắt. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay nước ta đang chịu tác động của hiện tượng El Nino.
Khiến cho nền nhiệt của cả nước cao hơn so với trung bình nhiều năm.
Cùng với đó, giai đoạn này do tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây nên khả năng cao.
Dẫn đến đợt nắng nóng diện rộng trên cả nước trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực ngày 26 tháng.
Thủ đô Hà Nội có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ giao động từ 25 đến 36 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt, nhiệt độ dao động từ 23 đến 29 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng khu vực đồng bằng có nắng nóng, nhiệt độ dao động từ 24 đến 36 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Phía Nam ngày nắng, có nơi nắng nóng, nhiệt độ dao động từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ dao động từ 22 đến 37 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ dao động từ 25 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.